Công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định vừa xử phạt hành chính 10 triệu đồng đối với Nguyễn Văn Nguyện, 31 tuổi.
Trú tại xã Sao Hương, huyện Giao Thủy về hành vi đăng thông tin sai sự thật với nội dung.
Tình hình xã Giao Thanh có một người đi Hà Nội về bị sốt đau đầu, đi xét nghiệm dương tính với COVID-19 rồi nhé.
Anh em bạn bè nhà ai ở nhà đó, giữ gìn sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Sau khi thông tin được đăng tải đã có nhiều người chia sẻ và bình luận, gây tâm lý hoang mang lo sợ cho cộng đồng.
Theo báo cáo của Sở Y tế Nam Định, đến ngày 12 tháng 4, Nam Định chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với virus SARS-CoV-2.